Xin được kính chào và mời quý vị, các đồng chí và các bạn theo dõi bản tin nhanh cuối ngày.
Được chúng tôi cập nhật các tin tức vào lúc 20 giờ và ngay sau đây sẽ là nội dung chi tiết.
Thưa quý vị, sau gần 12 giờ đồng hồ truy tìm đối tượng gây ra vụ án giết người xảy ra vào đêm ngày 11 tháng 4.
Tại thị trấn Nhã Nam, huyện Tân Yên, tỉnh Bắc Giang.
Lực lượng chức năng tỉnh Bắc Giang đã bắt giữ được đối tượng là Phạm Thị Hà, sinh năm 1984.
Trú tại tổ dân phố Cầu Thượng, là đối tượng gây án và bỏ trốn khỏi địa phương.
Bước đầu đấu tranh, Hà khai nhận do mâu thuẫn cá nhân nên đối tượng sinh lòng ghét bỏ và nung nấu ý định giết người.
Trước đó khoảng một tuần, đối tượng mua 4 gói thuốc diệt chuột và chuẩn bị sẵn một con dao mang theo người.
Đến tối ngày 11 tháng 4, khi gặp nạn nhân tại ngõ gần nhà, đối tượng đã dùng dao chém nhiều nhát khiến nạn nhân tử vong.
Ngay sau khi gây án, đối tượng đã bỏ trốn và uống thuốc diệt chuột để tự tử nhưng không thành.